Và các tỉnh miền xuôi. Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu cho biết, từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 5 tháng 7, mưa lớn kéo dài trên diện rộng đã gây thiệt hại nặng đến tính mạng và sản xuất của người dân, giao thông khó khăn, nhà ở ngập trong nước.
Đặc biệt, tuyến quốc lộ 4D và 12 xảy ra hơn 20 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông. Ước tính thiệt hại tạm tính trên 30 tỷ đồng.
Đến chiều ngày 5 tháng 7, tại huyện Than Uyên đã có hai người chết và mất tích là ông Tòng Văn Bồng bị trượt ngã.
Và bị nước lũ cuốn vào cống dẫn đến tử vong. Và bà Tòng Thị Dơm mất tích trong khi đi đánh bắt cá tại suối Nậm Kim.
Hiện các lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm thi thể bà Kim nhưng chưa thấy.
Tại Lào Cai, do mưa lớn xảy ra trong những ngày qua, ở địa phận thôn Thải Giàng Trải, xã Lùng Khấu Nhin, trên tuyến đường từ xã Thanh Bình đến xã Lùng Khấu Nhin có điểm sạt lở lớn gây ách tắc giao thông.
Để khắc phục tạm thời, người dân đã gạt đất lấy lối đi. Tuy nhiên, để xe máy qua được, phải cần người giúp sức đẩy.
Trong những ngày qua, ô tô vận chuyển hàng hóa lên các xã phía trên đều phải quay ngược lại.
Còn tại Yên Bái, đến 14 giờ ngày hôm nay ngày 5 tháng 7, Mù Cang Chải có 271 ngôi nhà bị sụp đổ hoặc hư hỏng nặng.
Tập trung ở các xã Mồ Dề, Hồ Bốn, Chế Cu Nha, Nậm Khắt, Dế Xu Phình, Kim Nội, Lao Trải, La Pán Tẩn.
Trong đó có 15 nhà phải di rời khẩn cấp trong đêm.
Tại bản Sáng Nhù, xã Mồ Dề, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, ngày 3 tháng 7, đất sạt lở đã làm ngôi nhà anh Thảo A Sùng bị cuốn trôi.
Cháu Thảo Thị Là, 6 tuổi, tử vong do bị đất vùi lấp.
Lãnh đạo huyện trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo các lực lượng khẩn trương giúp gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả.
Tại tỉnh Hà Giang, mưa lớn kéo dài đã ảnh hưởng đến đời sống của nhiều hộ dân ở các huyện Mèo Vạc, Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xín Mần, Bắc Mê, Vị Xuyên.
Nhiều tuyến đường huyết mạch của tỉnh bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông.
Rạng sáng ngày 30 tháng 6, sạt lở đất đã khiến một người dân tại xã Xin Cái, huyện Mèo Vạc tử vong.
Lãnh đạo huyện Mèo Vạc yêu cầu cấp ủy chính quyền địa phương khảo sát các địa điểm có nguy cơ sạt lở.
Và sớm có phương án di rời các hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở tại thôn Mè Nắng về nơi định cư an toàn.